Một đường dây đánh bạc liên tỉnh dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet quy mô lên đến 1.000 tỷ đồng.
Do đối tượng Khuất Hồng Sơn cùng đồng phạm thực hiện vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ phát hiện triệt phá.
Bước đầu xác định các đối tượng đã điều hành đường dây đánh bạc cá độ bóng đá qua mạng internet trên trang viva88.net.
Trong đó, Nguyễn Tú Viên là chủ tài khoản đánh bạc cá độ bóng đá cấp tổng đại lý.
Các con bạc đăng nhập vào trang web này thực hiện việc cá cược các trận bóng đá với số tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng một kèo một trận đấu.
Nhóm đối tượng này sử dụng Zalo, Facebook và Viber để liên lạc và thanh toán tiền qua chuyển khoản ngân hàng với nội dung ngụy trang như chuyển tiền hàng, vay tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã tạm giữ hình sự 4 đối tượng về tội đánh bạc và đang tiếp tục điều tra.